các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Như ANTV đã đưa tin vào khoảng 2 giờ sáng nay, người dân phát hiện lửa bùng phát tại căn tiệm photocopy số 60/8 Nguyễn Ảnh Thủ, ấp Trung Lân, xã Bà Điểm, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thời điểm xảy ra cháy, trong nhà có cặp vợ chồng và ba đứa con đang ngủ.
Hai bé lớn được hàng xóm giải cứu qua hàng rào, còn hai vợ chồng và một cháu bé 2 tuổi bị ngạt khói, được cảnh sát và người dân phá cửa cứu ra ngoài.
Đáng tiếc cháu bé 2 tuổi là con út trong gia đình đã tử vong. Hiện công an đang phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Liên quan đến vụ cháy quán karaoke trên đường Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội vào ngày 1 tháng 11 năm 2016 làm 13 người tử vong.
Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở lại phiên xét xử vụ án.
Trước đó, trong phiên tòa vào sáng ngày 8 tháng 1 năm 2018, Hội đồng xét xử đã trả hồ sơ.
Điều tra bổ sung để làm rõ vai trò của một người liên quan có tên Nguyễn Hữu Long.
Được cho là một trong các chủ sở hữu quán karaoke số 68, đồng thời là người trực tiếp thuê Phạm Văn Thiên thi công phần cách âm của quán.
Trong vụ án có 3 bị cáo bị truy tố về tội vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy là Nguyễn Diệu Linh.
Chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, Hoàng Văn Tuấn là người trực tiếp thi công sử dụng hồ quang điện cắt bản lề để gây cháy.
Và Lê Thị Thì, người trực tiếp thuê sử dụng lao động không đủ tiêu chuẩn hành nghề.
Hãng tin BBC của Anh vào ngày 26 tháng 3 cho biết, đến thời điểm hiện tại có 41 trẻ em bị mất tích trong vụ cháy nghiêm trọng.
Tại trung tâm thương mại Winter Cherry ở thành phố Kemerovo, Siberia của Nga.
Theo các cơ quan chức năng, ngọn lửa bùng phát tại tầng trên của trung tâm thương mại này.
Trong khi nhiều nạn nhân đang ở trong rạp chiếu phim.
Các đoạn video đăng tải trên mạng xã hội cho thấy.
Nhiều nạn nhân tuyệt vọng nhảy ra từ các cửa sổ để thoát khỏi đám cháy.
Khoảng 660 nhân viên cứu hộ đã được triển khai đến hiện trường để đưa nạn nhân bị mắc kẹt ra khỏi đám cháy.
Số người thiệt mạng tính đến nay đã là 37 người.
Grab chính thức thông báo vừa thu mua lại toàn bộ hoạt động kinh doanh của Uber.
Tại khu vực Đông Nam Á vào sáng ngày hôm nay.
Đây là thỏa thuận sáp nhập lớn nhất từ trước tới nay trong khu vực.
Theo đó, Grab sẽ tích hợp hoạt động kinh doanh trong lĩnh vực đặt xe.
Công nghệ và giao nhận thức ăn của Uber tại Đông Nam Á vào nền tảng công nghệ tài chính.
Và di chuyển đa phương thức hiện có của Grab.
Để giảm thiểu những gián đoạn, Grab và Uber đang làm việc chặt chẽ để nhanh chóng tích hợp đối tác.
Khách hàng của Uber Eats và nền tảng ứng dụng Grab. Cùng đó, ứng dụng Uber tại Đông Nam Á.
Sẽ tiếp tục hoạt động trong 2 tuần tới để đảm bảo hoạt động bình thường.
Ổn định cho các đối tác tài xế Uber.
Trang du lịch hàng đầu thế giới TripAdvisor.
Vừa công bố danh sách 25 điểm đến tốt nhất 2019.
Trong đó có thủ đô Hà Nội của Việt Nam xếp thứ 12.
Đây là bảng xếp hạng thường niên của TripAdvisor.
Kết quả thông qua một thuật toán dựa trên số lượng nội dung đánh giá.
Nhận xét cho khách sạn, nhà hàng và điểm tham quan ở các thành phố trên thế giới trong suốt 12 tháng.
Đây là năm thứ năm liên tiếp Việt Nam có đại diện góp mặt trong bảng xếp hạng.
Đứng đầu trong top điểm đến hàng đầu thế giới năm nay là thủ đô Paris của Pháp.
Thành phố thường cạnh tranh vị trí số 1 với London, Anh.
Tại Đông Nam Á, xếp trên Hà Nội có Bali của Indonesia và Phuket của Thái Lan.
Bản tin nhanh lúc 15 giờ hôm nay đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.